Đối với các xóm ấp vùng sâu vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Việc tiếp cận với các thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Vẫn chưa thực sự được người dân quan tâm, chú ý đúng mức.
Chính bởi lẽ đó, đồn biên phòng Kiên Giang đã tìm ra cách sử dụng những chiếc loa thùng di động.
Để có thể đi tới từng xóm ấp, từng nhà dân, tuyên truyền cho người dân.
Bằng cả hai thứ tiếng, tiếng Việt và tiếng Khmer, góp phần nâng cao nhận thức.
Về phòng chống dịch bệnh cho nhân dân trên địa bàn tuyến biên giới.
Sáng nào cũng vậy, trong trang phục chỉnh tề của bộ đội biên phòng.
Trung tá Danh Tâm, chính trị viên phó của đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Hà Tiên.
Lại mang chiếc loa thùng di động của đơn vị, buộc chặt lên chiếc xe gắn máy.
Rồi chạy về hướng phường Mỹ Đức. Những âm thanh rộn rã của bài hát.
Cổ vũ người dân quyết thắng đại dịch được phát ra.
Sau đó đến các nội dung tuyên truyền về phòng chống dịch bệnh.
Lúc trước không có đeo đâu, bây giờ nghe thấy.
Biên phòng chạy ngang đây mở lo nghe vậy cũng sợ bệnh đau quá cũng đeo.
Con cháu vợ con vậy cũng đeo theo luôn, cũng hàng xóm vậy cũng thay vậy cũng đeo luôn.
Do người dân ở đây quanh năm quen với công việc đồng ruộng.
Ít ai có thói quen đeo khẩu trang.
Tuy nhiên, nhờ tiếng loa tuyên truyền mà nhiều người dân đã hiểu được sự nguy hiểm của dịch bệnh.
Cũng như biện pháp để phòng chống.
Sau khi tổ chức tuyên truyền được 1-2 buổi thì dần dần.
Họ người dân và đặc biệt là người dân Khmer ở trên địa bàn.
Chú ý hơn và hiểu hơn, có ý thức cao hơn trong cái việc phòng chống bệnh Covid-19.
Đặc biệt thể hiện ở chỗ là người dân đã ra đường thì đã đeo khẩu trang.
Và trong cuộc sống hàng ngày thì họ đã giữ được khoảng cách để cách lây lan theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
Hàng ngày, cán bộ đội vận động quần chúng chở loa đến các địa điểm thường có đông người tập trung.
Để phát các nội dung tuyên truyền đã thu âm sẵn.
Dù mô hình tiếng loa biên phòng mới được triển khai chưa đầy nửa tháng.
Nhưng đã thu hút hàng nghìn người dân đón nghe, góp phần thay đổi nhận thức.
Từ đó chấp hành nghiêm quy định về qua lại biên giới, hạn chế tụ tập đông người.